Sáng nay, sau khi khai mạc phiên họp thứ 17, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến một số vấn đề về việc tổ chức kỳ họp bất thường lần thứ hai của Quốc hội và bước đầu chuẩn bị kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp liên quan đến nội dung Chính phủ đề nghị Quốc hội xem xét cho ý kiến về ba dự thảo luật: Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an nhân dân.
Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn cho biết, ngày 10 tháng 9 năm 2022, Bộ Chính trị đã họp cho ý kiến, Đảng đoàn Quốc hội chủ trì phối hợp với Ban Cán sự Đảng Chính phủ nghiên cứu ý kiến của Bộ Chính trị và ý kiến của các cơ quan liên quan về 3 dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Theo đề nghị của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, thì văn phòng đã có văn bản đề nghị với Tổng thư ký Quốc hội để báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội để bổ sung ba cái dự án luật trên vào.
Ngày 27 tháng 11, tức là ngày hôm qua, thì văn phòng đã có cái văn bản 977967 đấy, thông báo ý kiến của Thủ tướng và giao Bộ trưởng, đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an để thừa ủy quyền của Thủ tướng.
Để thay mặt Chính phủ báo cáo và có tờ trình của Chính phủ về các dự án luật nêu trên gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tại kỳ họp bất thường lần 2, Chính phủ cũng trình Quốc hội quyết định quy hoạch tổng thể quốc gia theo quy định của luật quy hoạch.
Xem xét thông qua dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Thảo luận tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, về nguyên tắc, kỳ họp bất thường chỉ thực hiện theo quy định của pháp luật.
Khi có yêu cầu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch nước, Thủ tướng hoặc 2/3 đại biểu Quốc hội kiến nghị.
Nguyên tắc là cấp bách, cần thiết, đáp ứng ngay yêu cầu cuộc sống, đã được chuẩn bị kỹ lưỡng, đủ chín đủ rõ.
Thì tôi nhắc lại là cái thứ nhất là quy hoạch tổng thể quốc gia.
Thứ hai là xem xét thông qua dự án luật khám chữa bệnh sửa đổi.
Thứ ba là báo cáo tổng kết đánh giá thực hiện quy định tại khoản 3 nghị quyết 30 2021 Quốc hội 15.
Và việc đề xuất một số các cái cơ chế chính sách cho ngành y tế mà trong khi đang chờ đợi sửa đổi luật dược, một số luật có liên quan.
Thứ tư là một số các cái vấn đề cấp bách khác về tài chính và ngân sách.
Về dự kiến chương trình kỳ họp thứ 5.
Quốc hội sẽ xem xét thông qua 6 dự án luật, dự thảo nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh.
cho ý kiến sáu dự thảo luật trong đó bố trí thời gian thảo luận về dự án luật đất đai sửa đổi như đã thực hiện tại kỳ họp thứ tư